Tại buổi họp báo chuyên đề về công tác quản lý thuế vào sáng nay, lãnh đạo Tổng cục Thuế đã thông tin những kết quả quan trọng của ngành trong 5 tháng đầu năm.
Tính đến ngày 31 tháng 5, toàn hệ thống thuế đã thu được 12.300 tỷ đồng tiền nợ thuế, trong đó thu bằng biện pháp cưỡng chế là hơn 4.000 tỷ đồng.
Báo cáo của Tổng cục Thuế cho thấy, tổng số tiền nợ thuế tính đến cuối tháng 5 năm 2020 gần 98.000 tỷ đồng, tăng 0,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Chỉ tính riêng trong tháng 5, cơ quan thuế đã thực hiện tích cực các biện pháp đôn đốc thu nợ và đã thu được số tiền nợ đọng thuế tại thời điểm 31 tháng 12 năm 2019 và trong tháng 4 năm 2020 ước đạt.

Tổng cục Thuế cho biết, từ nay đến cuối năm 2020, cùng với việc gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất theo Nghị định 41, do tình hình dịch bệnh đã được khống chế, nên ngành thuế sẽ tiếp tục thực hiện các biện pháp quản lý nợ chặt chẽ, đảm bảo đến cuối năm 2020, số nợ thuế giảm so với cùng kỳ.